Khu vực công viên biển quảng trường mùng 1 tháng 4 nằm trên đường Độc Lập, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Là điểm đến của người dân và du khách vào mỗi buổi chiều và tối hàng ngày.
Thế nhưng việc kinh doanh tự phát, nhất là dịch vụ cho thuê loa hát karaoke tại chỗ, gây tiếng ồn lớn.
Bên cạnh đó là tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đang rốt ráo triển khai nhiều biện pháp để lập lại trật tự tại khu vực này.
Cho du khách thuê hát karaoke từ tối đến sáng sớm.
Buôn bán tự phát trên vỉa hè, lòng đường và ngay cả trong công viên.
Là thực trạng đang diễn ra tại công viên biển thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tình trạng lộn xộn này không chỉ làm xấu đi hình ảnh công viên.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây lan covid mười chín.
Lực lượng chức năng thành phố Tuy Hòa vừa phải tuyên truyền.
Vừa có những biện pháp như tạm giữ máy móc thiết bị để bảo đảm an ninh trật tự.
Là cái nghề nghiệp của người ta thì mình cũng cứ dần dần rồi là cấm hẳn. Lần này chúng tôi là làm kiên quyết.
Xử lý mạnh tay hơn, kể cả là xử lý hành chính.
Cũng như là trường hợp bất đắc dĩ là kiến nghị các ngành xử lý hình sự.
Công tác lập lại trật tự trên đường Độc Lập và công viên ven biển.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố Tuy Hòa duy trì đến hết tháng 8 năm 2020.
Tiến tới xây dựng nơi đây trở thành điểm đến văn minh, hấp dẫn.
Thân thiện cho người dân và du khách, đảm bảo an toàn.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang phức tạp như hiện nay.